Chiều nay 18 tháng 10, sau 5 ngày xét xử sơ thẩm vụ gian lận điểm thi tại Hà Giang.
Kết thúc phần tranh tụng giữa Viện Kiểm sát với luật sư và các bị cáo.
Hội đồng xét xử công bố nghỉ nghị án từ ngày 21 tháng 10 và sẽ tuyên án vào ngày 25 tháng 10.
Được nói lời sau cùng, các bị cáo đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Và đã gửi lời xin lỗi với Đảng, Nhà nước và nhân dân tỉnh Hà Giang.
Mong nhận được sự khoan hồng của pháp luật, mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ mức án.
Thay mặt hội đồng xét xử, bà Vương Thị Thu Hà, Phó Chánh án Tòa án Hình sự.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang thẩm phán chủ tọa phiên tòa.
Công bố hội đồng xét xử nghỉ nghị án từ ngày 21 tháng 10 và sẽ tuyên án vào ngày 25 tháng 10 tới.
Trước đó, trong phiên tòa ngày 17 tháng 10, Viện Kiểm sát đã đề nghị tòa tuyên bị cáo.
Nguyễn Thanh Hoài từ 8 đến 9 năm tù, Vũ Trọng Lương từ 7 đến 8 năm tù.
Các bị cáo Triệu Thị Chính và Lê Thị Dung cùng mức án 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Phạm Văn Khuông 1 năm đến 1 năm 6 tháng tù cho hưởng án treo.